Trong vòng 10 ngày trở lại đây, thị trường gạo nếp lao dốc từ mức 11.000 đồng một kg xuống còn 9.600 đồng một kg.
Đã kéo theo hạt lúa nếp trên địa bàn tỉnh Long An rơi từ mức 6.100 đồng một kg xuống còn 5.300 đồng một kg.
Đang làm cho thương lái cũng như là nhà máy xay xát và doanh nghiệp thua lỗ nặng.
Vụ đông xuân 2017-2018, nông dân đã trồng được khoảng 85.000 hectare.
Vụ nếp đang vào thu hoạch chính vụ, năng suất bình quân khoảng 8 tấn trên một hectare.
Hầu hết diện tích nếp của nông dân trồng đã được thương lái và doanh nghiệp đến tận ruộng thỏa thuận mua với giá 6.100 đồng một kg.
Và nhà nông đã nhận tiền đặt cọc từ mức 4 đến 5 triệu đồng một hectare.
Trong vòng 10 ngày trở lại đây, giá lúa nếp lao dốc từ mức 6.100 đồng một kg xuống còn 5.300 đồng một kg.
Đang làm cho thương lái, nhà máy xay xát và doanh nghiệp thua lỗ nặng.
Nước hỗ trợ lo giải quyết cái giá cả thôi, cũng như là can thiệp vô giá cả.
Ví dụ giờ nó đang xuống quá thì nhờ mấy ông nhà nước nâng giá thương lái.
Cũng như đang tung tiền vay ngân hàng rồi tiền nhà bỏ ra mua mà bây giờ về không giải quyết được.
Nếu cái số hàng đó mà không giải quyết được thì không thể nào có cái đồng tiền mà lên rừng cân tiếp cái số đặt cọc.
Thành ra buộc các thương lái của mấy chị này là phải bỏ tiền cọc hết.
Rồi có người là tiền vay ngân hàng không thể giải quyết luôn.
Tại vì không có tiêu thụ được cái đầu ra, rồi tới ngày cân đâu có tiền đâu mà để đáp ứng cho nhà vườn.
Cái số đặt cọc đó buộc lòng nhà vườn phải cắt ngang lấy là hết toàn bộ số tiền cọc đó của lái.
Thị trường gạo nếp thương phẩm từ trước đến nay được xuất khẩu sang Trung Quốc chiếm 80 90% sản lượng.
Trong 2 tuần trở lại đây, tất cả các đối tác Trung Quốc đột ngột từ chối nhiều đơn hàng.
Đã làm cho giá gạo nếp giảm mạnh.
Mức gần 11 đồng một kg xuống còn 9.700 đồng một kg nhưng vẫn không có người mua.
Việc các đối tác Trung Quốc ngưng nhập khẩu gạo nếp đã làm cho hàng loạt doanh nghiệp bị tồn kho.
Thương lái và nhà máy mua lúa nếp về chế biến xuất khẩu.
Phải bỏ tiền đặt cọc với nông dân vì không có tiền thu mua.
Khoảng 10 ngày nay thì nếp vỏ, nếp tươi nó từ.
Bữa nay đang hạ giá còn khoảng.
5.300 đến 5.500.
Trước thực trạng này thì bây giờ mỗi doanh nghiệp chịu ảnh hưởng rất lớn.
Vấn đề mà bỏ cọc bao tiêu.
Thì bây giờ nếu mà căng về thì cũng lỗ.
Còn bỏ cọc thì doanh nghiệp đã bị mất một số vốn đáng kể.
Nhà nước phải có chủ trương để nghiên cứu lại để tháo gỡ những cái vướng mắc của doanh nghiệp.
Và cả nhân dân để tạo cái đầu ra cho nó ổn định.
Trước thực trạng bất biến của thị trường lúa.

Nhà máy, thương lái, doanh nghiệp và nông dân kiến nghị nhà nước.
Cần có chủ trương trong việc xúc tiến thương mại mặt hàng gạo nếp.
Sang nhiều nước trên thế giới để tránh lập lại viễn cảnh.
Bị các đối tác đầu cơ gây xáo trộn thị trường như hiện tại.